Tại tỉnh Yên Bái, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm trường phổ thông dân tộc nội trú.
Giai đoạn 2008-2018. Tham dự có đại diện các trường phổ thông dân tộc nội trú của 49 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Hiện nay toàn quốc có 315 trường phổ thông dân tộc nội trú ở 49 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Với trên 109 học sinh nội trú, số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở đạt tỷ lệ 97%.
Tỷ lệ học sinh học tiếp lên nội trú trung học phổ thông đạt 15,6%, tỷ lệ học sinh đỗ tốt nghiệp trung học phổ thông đạt từ 95 đến 98%.
Đỗ thẳng cao đẳng đại học chiếm tỷ lệ trung bình trong 5 năm từ năm 2012 đến năm 2017 là 32%.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đề nghị các địa phương cần tiếp tục củng cố.
Và hoàn thiện hệ thống trường phổ thông dân tộc nội trú theo hướng tinh gọn, hiệu quả, tránh lãng phí.
Ưu tiên tuyển sinh học sinh các dân tộc rất ít người và dân tộc có chất lượng nguồn nhân lực thấp.
Chú trọng phát triển đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho vùng dân tộc thiểu số, miền núi.
Nâng cao chất lượng nuôi dưỡng và chăm sóc học sinh nội trú.
Tăng cường công tác xã hội hóa cho giáo dục dân tộc, bảo đảm công bằng giữa các dân tộc.